Gây ra hay là do bệnh trầm cảm. Khi bị trầm cảm, người cao tuổi thường có cảm giác cô đơn, thích ngồi một mình. Đồng thời, họ cũng mất đi hứng thú đối với các hoạt động, đồ vật, người thân yêu mà trước đây họ từng quan tâm và yêu quý. Người cao tuổi bị trầm cảm thường có các dấu hiệu tách khỏi các hoạt động xã hội, cũng.

gia đình đóng vai trò quan trọng khi trong nhà có người cao tuổi bị trầm cảm
những lúc này bạn hãy ở bên cạnh họ càng nhiều càng tốt để tránh cảm giác bị bỏ rơi

những buổi đi chơi và dã ngoại. Gia đình đóng vai trò quan trọng khi trong nhà có người cao tuổi bị trầm cảm. Những lúc này, bạn hãy ở bên cạnh họ càng nhiều càng tốt để tránh cảm giác bị bỏ rơi. Hãy yêu thương và chăm sóc, chia sẻ và giúp đỡ họ. Ngoài ra, bạn cũng đừng cho rằng trầm cảm là bệnh không thể thoát khỏi của tuổi già.
Nó chỉ là một căn bệnh và hoàn toàn có thể chữa trị được.
Hãy tạo cho người cao tuổi có môi trường sống thoải mái, vui vẻ, ấm cúng bên con cháu.
Hạn chế những cú sốc quá lớn về mặt tâm lý và tránh những lao động quá vất vả để kiếm sống.
Nên khuyến khích người cao tuổi tham gia các hoạt động tập thể như câu lạc bộ thơ, tổ hưu trí, tập dưỡng sinh, đi bộ, đạp xe và đi du lịch.
Ngoài ra, không nên sử dụng các chất kích thích như rượu bia, thường xuyên tập luyện thể dục và có chế độ sinh hoạt, nghỉ ngơi hợp lý và điều độ.